Thưa quý vị và các bạn, với miền Bắc, trong đêm nay, vùng hội tụ gió vẫn còn duy trì và tiếp tục gây mưa rào và dông.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng như các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Trong đó các điểm như Lai Châu, Hà Giang, Tuyên Quang đêm nay vẫn có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và dông mạnh.
Sang ngày mai, những cơn mưa rông của vùng hội tụ gió chấm dứt.
Vùng thấp nóng phía Tây lại có quá trình phát triển mạnh hơn về phía đông.
Cả miền Bắc sẽ đón ngày cuối tuần với thời tiết nắng mạnh từ sớm.
Ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng vẫn là những vùng tâm nóng của đợt nắng nóng diện rộng lần này.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai phổ biến trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Dự báo đợt nắng nóng diện rộng này ở miền Bắc sẽ kéo dài liên tục từ nay đến hết ngày 24 tháng 6.
Cùng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng, nhưng nắng nóng ở miền Trung sẽ sớm và mạnh hơn ở miền Bắc.
Trong ngày mai, vùng nóng sẽ trải dài suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Và cường độ nắng cũng gia tăng hơn.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Riêng vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị sẽ xuất hiện những điểm nhiệt độ cao từ 39 đến 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng gia tăng về cường độ.
Ngày hôm nay, ở khu vực Nam Bộ, mưa đã xuất hiện ngay từ sáng.
Trong đêm nay, cả Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và dông ở mức độ rải rác.
Sang ngày mai, hai khu vực trời vẫn có nắng nhưng không mạnh.
Trưa và chiều mai ở Nam Bộ mưa sẽ xuất hiện từ sớm.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, mưa về chiều và diễn mưa xảy ra ở nhiều nơi.
Trên biển, ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Trời không mưa, gió hướng nam mạnh ở mức cấp 5.
Còn ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, có mưa rào và dông ở mức rải rác về chiều và tối.
Trong mưa rông cần phải đề phòng các hiện tượng như tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.